Thưa quý vị, với nhiều tiềm năng và thế mạnh trong việc phát triển du lịch.
Điện Biên đã và đang trở thành điểm du lịch hấp dẫn của khu vực Tây Bắc và cả nước.
Là nơi giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Tuy nhiên, Điện Biên vẫn đang vướng những điểm nghẽn lớn.
Khiến những tiềm năng về du lịch chưa được khai thác đúng giá trị và lợi thế.
Do đó cần có những giải pháp tháo gỡ khó khăn và phát huy mạnh mẽ hơn nữa.
Tiềm năng du lịch của Điện Biên trong thời gian tới.
Là địa phương địa đầu Tây Bắc của Tổ quốc.
Điện Biên có vị trí quan trọng đặc biệt đối với vùng Trung du miền núi Bắc Bộ và cả nước trên nhiều lĩnh vực.
Như kinh tế, văn hóa, chính trị, quốc phòng và an ninh.
Với phong cảnh thiên nhiên hùng vĩ, lịch sử hào hùng, văn hóa đặc sắc.
Đây là tiềm năng thế mạnh quan trọng giúp Điện Biên vươn lên mạnh mẽ, bứt phá trong phát triển du lịch.
Điện Biên rất nhiều các điều kiện tiềm năng thế mạnh.
Với rất nhiều các hoạt động và cũng như đa dạng hóa các sản phẩm du lịch.
Nhưng trong đó điển hình có thể khẳng định là không ở đâu có được như ở Điện Biên.
Đó là di tích quốc gia lịch sử đặc biệt chiến trường Điện Biên Phủ.
Với một di tích nhưng với 45 quần thể di tích chiến trường Điện Biên Phủ.
Thì đây sẽ là các hoạt động sản phẩm du lịch hết sức đặc biệt.
Và gắn với đó thì tỉnh Điện Biên cũng đã xác định tại nghị quyết 03.
Đó là trụ cột phát triển là có ba trụ cột.
Trong đó chúng tôi sản phẩm du lịch về vấn đề di tích lịch sử gắn với tâm linh và hoạt động tâm linh.
Nó chính là gắn kết giữa cái giáo dục truyền thống, các giá trị truyền thống của dân tộc.
Năm 2024 là năm của Điện Biên, tình yêu đối với Điện Biên sẽ được hiện thực hóa.
Đường hàng không đến với Điện Biên đã được đầu tư nâng cấp.
Giao thông và đường cao tốc đã và đang đầu tư.
Như vậy thì những cái điều kiện cần thiết để thúc đẩy phát triển du lịch cho Điện Biên.
Đang được cải thiện một cách rõ rệt.
Đây là cơ hội mà năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024 đang nắm bắt được.
Để tạo nên một cái cú hích bứt phá cho du lịch Điện Biên nói riêng và du lịch Tây Bắc nói chung.
Tuy còn nhiều khó khăn, nhưng Điện Biên đã và đang nỗ lực trong việc phát huy.
Các tiềm năng thế mạnh của mình để phát triển du lịch.
Giúp du lịch Điện Biên ngày càng khẳng định vị thế của mình trong bản đồ du lịch Việt Nam.
Là điểm đến linh thiêng, giàu ý nghĩa và hấp dẫn trong hành trình về nguồn của du khách gần xa.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Ngày 30 và ngày 31 tháng 3, hơn 100 người Việt và gốc Việt hoạt động nổi bật.
Trên nhiều lĩnh vực ở hơn 20 nước trên thế giới.
Đã tụ hội tại diễn đàn Người Việt có tầm ảnh hưởng VGLF 2024 ở Paris, Pháp.
Để trao đổi và đề xuất các sáng kiến cũng như hành động thiết thực.
Giúp đất nước Việt Nam vượt qua thách thức và tận dụng cơ hội để phát triển mạnh mẽ hơn.
Các tham luận của các diễn giả đến từ các tổ chức trong và ngoài nước.
Cùng với các cuộc trao đổi tại diễn đàn tập trung vào chủ đề.
Việt Nam vươn mình trong biến động với ba câu hỏi lớn.
Làm sao để kết nối nguồn lực?
Nhằm phát huy tiềm lực và thúc đẩy thịnh vượng Việt Nam.
Làm sao để nâng tầm vị thế Việt Nam trên thế giới và.
và làm thế nào để khai thác và sử dụng chiều khóa của thành công để bứt phá
Cách tối đa. Các diễn giả không chỉ đề cập đến những thách thức và tiềm năng của Việt Nam.
Trong bối cảnh có nhiều diễn biến khó lường trên thế giới.
Mà còn đưa ra các đề xuất về huy động nguồn lực nhân tài, tri thức, vốn.

Góp phần nâng tầm vị thế Việt Nam trên bản đồ kinh tế địa chính trị thế giới.
Chiều ngày 31 tháng 3, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam phối hợp với Dàn nhạc Giao hưởng Quốc gia Việt Nam.
Tổ chức chương trình hòa nhạc ngoài trời đặc biệt với chủ đề Giai điệu mùa xuân.
Tại khu vực sân vườn của bảo tàng.
Chương trình nằm trong chuỗi sự kiện Khi âm nhạc hòa quyện với mỹ thuật.
Do Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam tổ chức với mục đích tri ân công chúng yêu nghệ thuật.
Chương trình Giai điệu mùa xuân có sự tham gia của.
Các thành viên dàn nhạc giao hưởng Việt Nam dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng Nguyễn Khắc Thành.
Và giọng ca soprano Bảo Yến.
Các nghệ sĩ đã mang đến cho khán giả những tác phẩm trích đoạn âm nhạc kinh điển.
Mang giai điệu tươi vui của mùa xuân như Carmen Suite, Voice of Spring, For the Love of a Princess.
Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam phối hợp với các nghệ sĩ tổ chức các chương trình âm nhạc thính phòng.
Hòa nhạc ngoài trời miễn phí với chủ đề "Khi âm nhạc hòa quyện cùng mỹ thuật".
Nhằm tri ân khách tham quan.
Góp phần mang đến những trải nghiệm thú vị, thu hút khách tham quan đến với bảo tàng.
Các chương trình hòa nhạc ngoài trời được tổ chức vào chiều chủ nhật cuối cùng mỗi tháng.
Thông qua các chương trình âm nhạc và mỹ thuật cùng hòa quyện.
Tạo nên nhiều ấn tượng tốt đẹp và được đông đảo công chúng yêu nghệ thuật nhiệt tình đón nhận.